cùng dự có các đồng chí lãnh đạo nguyên lãnh đạo lực lượng cảnh sát cơ động qua các thời kỳ

bộ tư lệnh cảnh sát cơ động luôn chủ động tham mưu với đảng nhà nước đảng ủy công an trung ương và lãnh đạo bộ công an

an ninh trật tự bạo loạn khủng bố bắt góc con tin truy bắt các đối tượng hình sự nguy hiểm

Quyết có hiệu quả nhiều vụ việc tập trung đông người, gây rối an ninh trật tự, bạo loạn, khủng bố, bắt cóc con tin, truy bắt các đối tượng hình sự nguy hiểm, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu quan trọng, các chuyến hàng đặc biệt, các hội nghị, sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, tham gia tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn, phòng chống khắc phục thảm họa thiên tai.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng và biểu dương những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được trong 10 năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu thời gian tới, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chú trọng đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác huấn luyện, diễn tập các phương án, kế hoạch tác chiến.
Chủ động sẵn sàng giải quyết tốt những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tập trung giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho đội ngũ cán bộ, chiến sĩ nhận thức rõ yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cần tập trung phát triển.
Theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, tăng cường biên chế cho lực lượng chiến đấu.
Tăng cường mở rộng quan hệ đối ngoại, hợp tác quốc tế, đẩy mạnh quá trình hiện đại hóa.
Tăng cường sức mạnh và khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động trong môi trường tác chiến hiện đại.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cùng Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trồng cây lưu niệm.
Trong khuôn viên cơ quan Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Sáng nay tại Hà Nội, được sự đồng ý của Bộ Công an hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Hội nghị giao ban công tác hình sự Việt Nam Trung Quốc lần thứ 14 được tổ chức.
Với sự tham dự của đoàn đại biểu Cục Điều tra Hình sự, Bộ Công an Trung Quốc.
Do đồng chí Lưu Trung Nghĩa, Cục trưởng làm trưởng đoàn và đồng chí Thiếu tướng Trần Ngọc Hà.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã trao đổi tình hình, kết quả công tác phòng chống tội phạm hình sự.
Và bảo đảm trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, tình hình, kết quả hợp tác.
Giữa Cục Cảnh sát Hình sự Việt Nam và Cục Điều tra Hình sự Trung Quốc.
Giữa các tỉnh có chung đường biên giới hai nước.
Cũng như những vướng mắc tồn tại trong quá trình phối hợp giữa hai bên.
Hội nghị thống nhất tiếp tục triển khai có hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận.
Kế hoạch về hợp tác trong phòng chống tội phạm mà chính phủ và Bộ Công an hai nước đã ký kết.
Chỉ đạo lực lượng hình sự và công an các tỉnh giáp biên giới tăng cường phối hợp.
Trao đổi thông tin để cùng phối hợp đấu tranh với các loại tội phạm hình sự.
Truy bắt đối tượng truy nã, đối tượng phạm tội.
Tiếp tục phối hợp mở các cao điểm phòng chống tội phạm.
Và duy trì tổ chức luân phiên hội nghị giao ban hình sự thường niên.
Hội nghị cũng khẳng định cam kết và quyết tâm tiếp tục hợp tác toàn diện.
Trong lĩnh vực phòng chống tội phạm giữa lực lượng hình sự.
Cũng như các địa phương có chung đường biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Tiểu ban lý luận bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hội đồng lý luận Bộ Công an phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức hội thảo khoa học đào tạo lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tại địa bàn xã.
Hội thảo nhằm làm rõ những yêu cầu cơ bản của công tác đào tạo lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tại địa bàn xã.
Làm rõ vai trò công tác này trong đảm bảo chất lượng lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm tại địa bàn nông thôn.
Và những khó khăn hạn chế đặt ra, yêu cầu đòi hỏi của thực tiễn đảm bảo an ninh trật tự.
Trên cơ sở đó, đưa ra các biện pháp nhằm nâng cao chất lượng đào tạo lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tại địa bàn xã.
Hội thảo đã nhận được nhiều báo cáo khoa học của lãnh đạo Bộ Công an.
Các cục, công an các đơn vị địa phương, các học viện, các trường trong công an nhân dân và các nhà khoa học.